Thưa quý vị, liên quan đến vụ tiếp viên hàng không vận chuyển ma túy từ Pháp về sân bay Tân Sơn Nhất.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 22 vụ án liên quan tới 65 bị can về các tội mua bán, vận chuyển.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm, xử lý vi phạm hành chính 12 đối tượng.
Chỉ trong thời gian 30 ngày, Công an thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị phối hợp đã làm rõ chuyến hàng phát hiện.
Vào ngày 16 tháng 3 năm 2023 do các nữ tiếp viên hàng không bị lợi dụng vận chuyển ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Đồng thời xác định thêm 6 chuyến hàng chứa ma túy tổng hợp các loại do cùng một đối tượng người Việt Nam lưu trú tại Pháp.
Sử dụng thủ đoạn cất giấu ma túy trong các tuyếp kem đánh răng, hộp thực phẩm chức năng.
Lợi dụng người Việt Nam học tập định cư tại Pháp có nhận dịch vụ gom hàng.
Chuyển phát nhanh hàng hóa quốc tế để vận chuyển ma túy về Việt Nam qua sân bay.
Khi về đến Việt Nam qua dịch vụ chuyển phát nhanh trong nước.
Ma túy được giao đến các địa điểm tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Theo chỉ định của đối tượng cầm đầu ở nước ngoài.
Đến nay, cơ quan chức năng đã thu giữ gần 50 kg ma túy tổng hợp các loại.
Cùng hai khẩu súng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua kết quả điều tra ban đầu của vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Khuyến cáo người dân và các đơn vị kinh doanh dịch vụ chuyển phát nhanh nội địa và quốc tế.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác, kiểm tra kỹ thông tin người gửi.
Nguồn gốc hàng hóa nhận vận chuyển để tránh việc bị lợi dụng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kịp thời thông tin đến cơ quan công an về các kiện hàng hóa có dấu hiệu bất thường.
Để xử lý theo đúng quy định.
Hôm nay, Công an tỉnh Vĩnh Long lập hồ sơ xử lý 56 đối tượng dương tính với ma túy.
Và làm rõ hoạt động xảy ra tại quán bia club N68 trên đường Nguyễn Văn Thiệt.
Phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với lực lượng.
Cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động và công an thành phố Vĩnh Long đã bất ngờ kiểm tra quán bia Club N.
Trên đường Nguyễn Văn Thiệt thuộc phường 3 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Thời điểm kiểm tra có khoảng 100 thanh niên trong quán.
Qua kiểm tra nhanh có 56 thanh niên trú tại các tỉnh Vĩnh Long và Sóc Trăng.
Dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Vĩnh Long tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau hơn một tuần xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án bị cáo Phạm Thanh Hải.
Sinh năm 1966, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư.
Và Phát triển Công nghệ Quốc tế IGT, chủ trang mạng Học Làm Giàu, tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo bản án sơ thẩm, bị cáo Hải lập website hoclamgiau.vn, tổ chức các hội thảo dạy cách làm giàu.
Hải tự giới thiệu mình là tiến sĩ có tài.
Đầu tư kinh doanh, giới thiệu công ty IGT đang triển khai các dự án có lãi suất cao.
Làm giàu từ cây công nghiệp tỷ đô Macca có siêu dự án.
Để thu hút nhiều người góp vốn, Hải đưa ra mức lãi suất 40 50% một năm, trả lãi ngay khi nộp tiền.
Đồng thời mở rộng mạng lưới huy động vốn bằng cách chi từ 2 đến 10% tiền thưởng kết nối.
Dành cho những người môi giới hợp đồng mới, tổ chức cho các nhà đầu tư đi liên hoan du lịch.
Chỉ trong vòng một năm, từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 10 năm 2015.
Bị cáo Hải đã huy động được hơn 2.725 tỷ đồng từ 2.574 nhà đầu tư.
Trong số 574 bị hại được cơ quan điều tra xác định danh tính, có 31 người không yêu cầu Hải bồi thường dân sự.
Do đó, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Hải chỉ phải khắc phục dân sự cho 543 người còn lại.
Với số tiền tổng cộng là hơn 572 tỷ đồng.
Với các khoản Hải cho vay cá nhân và các công ty trong giai đoạn xảy ra vụ án.
Tòa tuyên buộc các cá nhân và những công ty này trả lại.
Để bảo đảm thi hành án.
Tại tỉnh Bình Định, lực lượng công an vừa nhanh chóng điều tra bắt giữ nhóm đối tượng.
Chuyên trộm cắp tài sản trên tàu cá của ngư dân, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và giúp người dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Nhóm đối tượng trộm cắp bị bắt giữ gồm Nguyễn Quốc Trọng, Đào Duy Việt cùng 17 tuổi.
Lê Văn Phi 15 tuổi và ba đối tượng khác cùng ở địa phương.
Đây là nhóm đối tượng đã bỏ học, thường xuyên tụ tập ăn chơi lêu lỏng.
Thậm chí có đối tượng còn sử dụng ma túy đá, mê game và cờ bạc.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 11 vụ trộm cắp, tháo 99 tăng phô điện ở 12 tàu đánh cá khác nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến thời điểm này, Công an tỉnh Phú Thọ đã triển khai các phương án bảo đảm an ninh an toàn.
Tại các chốt khu di tích lịch sử Đền Hùng và vùng ven để phục vụ cho lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Theo ghi nhận thì trong những ngày đầu diễn ra các hoạt động lễ hội, tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông đã được bảo đảm.
Tạo điều kiện cho người dân và du khách cả nước về dâng hương quốc tổ và tham gia các hoạt động tuần văn hóa du lịch được an toàn.
Ngay từ những ngày đầu trước khi bước vào ngày lễ, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ đã triển khai nhiều giải pháp.
Đặc biệt huy động 100% quân số đảm bảo an toàn giao thông tại các chốt tuyến đường trọng điểm, hướng dẫn điều khiển phân luồng giao thông để không ùn tắc.
Tình trạng chen lấn, xô đẩy, gây rối trật tự công cộng đã được chấn chỉnh, các xe đậu đỗ đúng nơi quy định, tạo ấn tượng tốt đẹp trong lòng mỗi người dân và du khách.
Bắt đầu từ ngày mùng 1 tháng 3 âm lịch thì lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Việt Trì đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Để nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên các tuyến đường, đặc biệt là các tuyến đường huyết mạch ra vào địa bàn thành phố Việt Trì.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn bố trí 24/24 để phân luồng hướng dẫn người dân về tham gia giao thông về với đền Hùng.
Ngoài cái việc phân luồng đứng chốt thì sẽ tiến hành tuần tra lưu động để xử lý những xe vi phạm trong quá trình dừng đỗ tại các điểm khi các trục đường chính khi về lễ hội đền Hùng.
Cùng với việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thì công tác bảo đảm an ninh trật tự cũng được lực lượng công an tỉnh chuẩn bị kỹ lưỡng.
Qua đó kiểm soát tốt không để xảy ra tình trạng trộm cắp, móc túi, treo kéo khách.
Tăng cường kiểm tra công tác bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống ký cam kết bán hàng đúng giá niêm yết.
Hàng hóa phải bảo đảm vệ sinh, chấp hành nghiêm các quy định về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong quá trình làm nhiệm vụ ấy, thì chúng tôi cũng luôn xác định là nhiệm vụ chính trị. Đấy, và thứ hai nữa là đôn đốc anh em là khi thực hiện nhiệm vụ là vừa làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và cũng tuyên truyền để nhắc nhở người dân là chấp hành các quy định của ban tổ chức lễ hội đền Hùng.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ thì cũng luôn tuần tra các khu vực để đảm bảo an ninh, đề phòng những kẻ gian lợi dụng móc túi và tuyên truyền vận động bà con đi là đang có dịch Covid.
Thì cũng phải đảm bảo băng khẩu và khoảng cách cũng như là không tụ tập đông người.
Hôm nay rất là vui mừng và tự hào được đến nơi đây.
Lực lượng công an ở đây rất là.
Đảm bảo an toàn, đảm bảo an ninh trật tự.
Và các chú công an thì khi mà mình hỏi đường thì cũng chỉ dẫn rất là nhiệt tình.
Kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày sắp tới.
Hy vọng với sự chuẩn bị chú đáo của lực lượng chức năng tỉnh Phú Thọ.
Người dân trên cả nước khi về tham dự các hoạt động giỗ tổ sẽ có một kỳ nghỉ lễ an toàn, đáng nhớ.
Viện Kiểm sát Nhân dân của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phê chuẩn lệnh khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với ông Trần Văn.
Cường, cựu giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ông Cường bị bắt để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Cường có nghi liên quan đến việc cấp dưới là những người ở Chi cục Thủy sản xác nhận sai, không đúng sự thật.
Dẫn đến việc thất thoát ngân sách nhà nước trong việc hỗ trợ tàu cá.
Trước đó, cơ quan chức năng đã thực hiện lệnh bắt tạm giam các ông Nguyễn Đức Hoàng.
Phó Tri cục trưởng Tri cục Thủy sản, ông Đinh Cao Thượng, Phó trưởng phòng Tri cục Thủy sản.
Ông Đào Hồng Đức, giám đốc Trung tâm đăng kiểm tàu cá Tổng cục Thủy sản.
Ông Nguyễn Vũ Hà, trưởng phòng trung tâm đăng kiểm tàu cá và ông Nguyễn Quốc Công, đăng kiểm viên trung tâm đăng kiểm tàu cá.
Những người này cũng bị điều tra về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Việc bắt giam nói trên là kết quả của việc mở rộng vụ án Lê Minh Xuân cùng đồng phạm.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mua bán hóa đơn và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 15 tỷ đồng.
Một chuyên án ma túy lớn vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công, bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ tổng cộng 24 bánh heroin.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 23 tháng 4, tại đoạn đường quốc lộ 4A thuộc xóm Bản Xà.
Xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã chủ trì phối hợp.
Với công an huyện Hạ Làng và công an xã Thắng Lợi bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Bưu có hành vi vận chuyển.
Trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ một bánh heroin. Qua khai thác nhanh, đối tượng Bưu khai nhận.
Đang giấu 9 bánh heroin ở hang đá trong rừng, lực lượng trinh sát đã tiếp tục thu giữ số lượng ma túy trên.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 5 đối tượng.
Cùng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ thêm 14 bánh heroin được cất giấu ở khe núi trên địa bàn.
Như vậy tổng số ma túy thu giữ là 24 bánh heroin có khối lượng hơn 8,4 kg.
Một khẩu súng kíp, một cân tiểu ly và một số vật chứng có liên quan.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Tý và Nguyễn Thế Anh.
Cùng chú thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó tại địa bàn xóm Thọ Toán, xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Công an huyện Nam Đàn tổ chức lực lượng bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tý và Nguyễn Thế Anh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một túi sách bên trong có 3 kg ma túy ketamin.
Xe máy, một điện thoại di động cùng 15 triệu đồng.
Hai bị cáo Lê Ngọc Vinh và Trần Long Vũ cùng chú tại thành phố Kon Tum vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum.
Đưa ra xét xử sơ thẩm cùng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trước khi bị bắt, Vinh có nhận lời mua ma túy với giá 880 triệu đồng.
Sau đó vận chuyển giao cho một người đàn ông không rõ lai lịch ở Gia Lai.
Để lấy 100 triệu đồng tiền công.
Ngày 23 tháng 12 năm 2021, Vinh cùng Vũ lên ngã ba cầu Đắc Mót, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum để mua ma túy.
Và đến khoảng 20 h 15 phút cùng ngày tại phường Ngô Mây, thành phố Con Tum.
Hai đối tượng bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ cùng tăng vật là 2 kg ma túy methamphetamine.
Một khẩu súng loại công cụ hỗ trợ cùng 5 viên đạn.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Ngọc Vinh mức án tử hình và Trần Long Vũ 20 năm tù giam.
Tại Đồng Nai.
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ Công an thành phố Biên Hòa và Công an tỉnh Bạc Liêu.
Bắt giữ khẩn cấp đối tượng Bạch Ngọc Minh, chú thành phố Biên Hòa.
Khi đang lẩn trốn tại Bạc Liêu để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào lúc dạng sáng ngày 23 tháng 4.
Minh đã đổ xăng vào phòng của gia đình anh Nguyễn Văn Ánh, quê Thái Bình.
Đang trọ tại khu phố 1, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa để đốt.
Khiến vợ chồng nạn nhân và người con 10 tuổi bị bỏng nặng.
Sau khi gây án, Minh đã bắt xe khách về thành phố Bạc Liêu lẩn trốn.
Tại cơ quan công an, bước đầu Minh thừa nhận có mâu thuẫn với bạn gái.
Vào dạng sáng ngày 23 tháng 4, có mang xăng đến phòng trọ của bạn gái.
Buộc chặt cánh cửa phòng trọ, sau đó đổ xăng vào lỗ thông gió rồi châm lửa đốt.
Tuy nhiên Minh đã nhầm phòng trọ.
Minh là đối tượng đã có 3 tiền án về các tội gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Chỉ hơn một giờ có mặt tại Thanh Hóa.
Một băng nhóm ngoại tỉnh đã gây ra 10 vụ cướp giật tại thành phố Sầm Sơn.
Vào tối ngày 22 tháng.
Thời điểm này địa phương đang tổ chức lễ hội du lịch biển năm 2023.
Sau 2 ngày khẩn trương điều tra, lực lượng công an triệt xóa băng nhóm tội phạm.
Cướp giật tài sản chuyên nghiệp hoạt động liên tỉnh do Trịnh Ngọc Quẹo.
Chú Kiên Giang cầm đầu, bắt giữ 24 đối tượng, thu giữ 21 sợi dây chuyền và nhiều mặt dây chuyền.
Các đối tượng thường đến các sự kiện có đông người tham gia.
Sau đó tạo tình huống sô đẩy chen lấn để thực hiện hành vi phạm tội.
Thông qua mạng xã hội, các đối tượng phạm tội đã sử dụng thông tin cá nhân, hình ảnh.
Của các nạn nhân để lập Zalo, Facebook mạo danh.
Sau đó các đối tượng đã sử dụng tài khoản mạo danh để kết bạn nhắn tin.
Vay mượn tiền của bạn bè, người thân, đồng nghiệp cấp dưới rồi thực hiện hành vi chiếm đoạt.
Hình thức lừa đảo này tuy không mới nhưng vẫn nhiều người dân mắc phải.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Tại tỉnh Nam Định.
Sau khi hack tài khoản Zalo của người phụ nữ này, đối tượng đã nhắn tin vay tiền người thân.
Bạn bè của chị. Chỉ sau ít phút đã có nhiều người chuyển tiền cho chị vào một số tài khoản lạ.
Chỉ khi chuyển tiền xong, nhiều người mới xác minh lại thông tin.
Nhưng mọi chuyện đã muộn và tiền đã không thể lấy lại. Một buổi sáng thì tôi thấy có một người bạn của tôi gọi điện là cho vay.
Tiền là có phải vay tiền không? Tôi bảo không, không phải đâu. Thế bạn bảo thế thì bị hack rồi. Lập tức là có 3 người gọi điện cho tôi là vừa chuyển tiền cho Hiền đấy, vừa chuyển tiền cho cậu đấy, người thì chuyển 5 triệu, người thì chuyển 10 triệu, người thì chuyển 15 triệu.
Qua cái việc bị hack Zalo này thì tôi cũng thấy là cái thứ nhất là mình bị chủ quan.
Trên TV và trên thông tin truyền thông của các anh công an cũng thông báo rất là nhiều là cần phải cảnh giác.
Nhưng mà thực ra thì lúc đấy là tôi cũng không nghĩ là mình lại bị hack như vậy.
Trước thực trạng tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua mạng xã hội diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Lực lượng công an cơ sở đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới người dân.
Để mỗi người có thể nâng cao nhận thức về phương thức, thủ đoạn của loại tội phạm này.
Trong thời gian vừa qua, Công an thành phố Nam Định đã thực hiện biện pháp tuyên truyền sâu rộng bằng nhiều biện pháp đến quần chúng nhân dân về cái thủ đoạn của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Tuy nhiên, loại tội phạm này vẫn đang diễn biến phức tạp với nhiều hình thức, thủ đoạn tinh vi. Để phòng ngừa với loại tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đề nghị quần chúng nhân dân, đặc biệt là những cái thông tin gì gọi đến những cái vấn đề về liên quan đến cái việc vay tiền hay mượn tiền.
Thì đề nghị quần chúng nhân dân có cái biện pháp xác minh hết sức cụ thể trước khi chuyển tiền cho người thân.
Ba đối tượng gồm Trần Lê Khanh, trú tại thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Và Nguyễn Ngọc Hải, trú tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có trình độ công nghệ thông tin nên đối tượng Khanh đã tìm thông tin trên Facebook để lấy số điện thoại và ngày tháng năm sinh của các nạn nhân.
Sau đó đối tượng sử dụng số điện thoại để đăng nhập Zalo rồi nhắn tin vay tiền với bạn bè người bị hại nhằm chiếm đoạt tài sản. Vâng, thì do em học công nghệ thông tin, sau đó em thấy cái việc giả danh người khác dễ.
Chủ nick đấy, chủ tài khoản là kiểu vay tiền đấy, là mượn tiền nhờ chuyển tiền. Và sau đó các bị hại chuyển tiền cho em.
Mặc dù em đã xóa hết thông tin nhưng mấy anh công an là tìm kiếm ra được hết ạ. Em khuyên người khác là đừng có theo con đường của em.
Để phòng ngừa tội phạm sử dụng công nghệ cao lừa đảo chiếm đoạt tài sản, người dân cần phải tìm hiểu kỹ nội dung có liên quan đến các giao dịch tài chính.
Liên lạc trực tiếp với người thụ hưởng trước.
Tiền vào tài khoản của người khác. Trong trường hợp thấy nghi vấn thì báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.